Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nông Thị Hiền sinh năm 1978, trú tại huyện Hữu Lũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 29 tháng 1, Công an huyện Hữu Lũng phát hiện tại căn nhà do Nông Thị Hiền đang thuê địa chỉ tại xã Đồng Tân, huyện Hữu Lũng, có 8 thùng xốp bên trong chứa cảnh và quả thuốc phiện tươi với tổng trọng lượng là 48 kg.
Cơ quan công an đã tiến hành phân loại thu giữ, niêm phong toàn bộ số tăng vật nói trên. Trưng cầu giám định xác định tổng trọng lượng quả thuốc phiện tươi là 21,6 kg.
Tại cơ quan điều tra, Nông Thị Hiền khai nhận mua số thuốc phiện tươi qua mạng xã hội với mục đích mang về chia nhỏ để bán kiếm lời.